Mưa bão liên tục nhiều ngày liền đã khiến cho các khu vực trồng lúa hè thu đang trong thời kỳ thu hoạch trên địa bàn tỉnh Vĩnh Long bị đổ ngã.
Nhiều dụng lúa bị lên mộng khiến cho vụ mùa bị ảnh hưởng và bà con nông dân nơi đây chịu thiệt hại không nhỏ.
Vụ lúa hè thu năm 2018-2019, toàn tỉnh Vĩnh Long trồng trên 53.000 ha lúa.
Đến thời điểm này, bà con đã thu hoạch được khoảng 45.000 ha, còn lại khoảng 8.000 ha chờ thu hoạch.
Mưa liên tiếp nhiều ngày qua đã làm cho trên 100 hecta lúa bị đổ ngã.
Với tỷ lệ thiệt hại từ 30 đến 50%, ngành nông nghiệp tỉnh Vĩnh Long khuyến cáo bà con nên tích cực chủ động thăm đồng.
Khi phát hiện lúa đổ ngã nên thực hiện biện pháp rút nước, góp phần bảo vệ lúa thương phẩm.
Đồng thời bà con cần tranh thủ thu hoạch khi lúa đạt độ chín, hạn chế neo lúa trên đồng để bớt thất thoát.